Kinh tế hợp tác xã, văn kiện Đại hội 12 chỉ rõ.
Tiếp tục đổi mới nội dung và phương thức hoạt động của kinh tế tập thể, kinh tế hợp tác xã, đẩy mạnh liên kết và hợp tác dựa trên quan hệ lợi ích, áp dụng phương thức quản lý tiên tiến phù hợp với cơ chế thị trường.
Nhà nước có cơ chế, chính sách hỗ trợ về tiếp cận nguồn vốn, đào tạo nguồn nhân lực, chuyển giao kỹ thuật, công nghệ, hỗ trợ phát triển thị trường, tạo điều kiện phát triển kinh tế hợp tác xã trên cơ sở phát triển và phát huy vai trò của kinh tế hộ.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng, đòi hỏi kinh tế tập thể, kinh tế hợp tác xã ở nước ta cần đổi mới mạnh mẽ để thích ứng và phát triển.
Tháng 8 năm 1955, Hội nghị Trung ương 8 khóa 2 xác định chủ trương xây dựng thí điểm một số hợp tác xã nông nghiệp.
Trong giai đoạn 1955-1975 và đến trước đổi mới năm 1986, hợp tác xã được xác định là một trong hai hình thức kinh tế chính thức ở Việt Nam bên cạnh doanh nghiệp nhà nước.
Cái lúc mà bắt đầu đổi mới giữa thập kỷ 80 thì cái thành công của giai đoạn đó đấy tạo nên cái thành công đột phá về an ninh lương thực trong nông nghiệp, xuất khẩu trong nông nghiệp là bắt nguồn từ việc tháo gỡ, từ việc mở đường, từ việc tạo động lực cho người nông dân.
Người nông dân trước đây phụ thuộc hoàn toàn vào hợp tác xã về các quyết định và tất cả tài sản, tất cả cơ sở hạ tầng đất đai là thuộc về hợp tác xã.
Khi người nông dân được làm chủ cái vận mệnh của mình và thị trường thông thoáng.
Thì lập tức là người ta chủ động áp dụng khoa học công nghệ, cần cù làm việc và sáng tạo, dũng cảm vượt qua mọi khó khăn về thị trường, về thời tiết, về thiên tai, dịch bệnh, về khoa học công nghệ và đem lại hiệu quả rất là to lớn.
Từ khi luật hợp tác xã năm 2012 ra đời, đến nay đã có thêm nhiều loại hình, mô hình kinh tế tập thể, kinh tế hợp tác xã hoạt động hiệu quả, góp phần giảm nghèo, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Tính đến 30 tháng 6 năm 2020, trên cả nước có 25.384 hợp tác xã, 95 liên hiệp hợp tác xã, 113.000 tổ hợp tác, trong đó có 16.240 hợp tác xã nông nghiệp và 9.144 hợp tác xã phi nông nghiệp, thu hút trên 6 triệu thành viên và 2,5 triệu lao động. Phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước. Thì trong cái thời gian qua thì lĩnh vực phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã đã thu được một số những cái
Tựu nhất định. Thứ nhất là nhận thức của các cấp chính quyền, các cái cấp ủy và nhân dân là có sự chuyển biến tích cực. Đã có cái sự phân biệt rõ ràng giữa hợp tác xã và doanh nghiệp, rồi giữa hợp tác xã với các cái tổ chức kinh tế xã hội khác, rồi hợp tác xã kiểu cũ và hợp tác xã kiểu mới.
Thứ hai là hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật, rồi là cơ chế chính sách về hợp tác xã nói chung trong cái thời gian qua cũng được hoàn thiện rất là tốt.
Cái thứ ba là quản lý nhà nước về hợp tác xã thì cũng rất là được quan tâm, đặc biệt là trong năm 2017 thì đã thành lập được cái ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã.
Trong cái thời gian qua thì lĩnh vực phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã đã có cái bước phát triển cả về số lượng và chất lượng. Đấy, xuất hiện nhiều những cái mô hình hợp tác xã điển hình tiên tiến, hoạt động hiệu quả.
Những kết quả đạt được cho thấy kinh tế tập thể đã thể hiện được tư duy mô hình kiểu mới với hạt nhân là hợp tác.
Góp phần hoàn thiện quan hệ sản xuất phù hợp với nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thế nhưng, kinh tế tập thể cũng bộc lộ những hạn chế cùng nhiều khó khăn, vướng mắc mà nếu không có sự đổi mới, sáng tạo thì sẽ khó có thể phát triển.
Đơn vị chính về sản xuất nông nghiệp của chúng ta hiện nay là hộ tiểu nông, chúng ta có hơn 10 triệu hộ tiểu nông nhỏ lẻ.
Và cái đơn vị đấy không thể đảm bảo cho việc là đưa cái nền nông nghiệp Việt Nam vào sản xuất hiện đại, hàng hóa lớn, toàn cầu hóa được. Cái bước đi quan.
Trọng là chúng ta phải xây dựng kinh tế hợp tác, gắn các người nông dân nhỏ lại với nhau. Hợp tác xã phải làm được ba việc là nông dân mua chung với nhau vật tư đầu vào, nông dân bán chung với nhau nông sản đầu ra.
Và hợp tác xã phải cung cấp cho nông dân các cái dịch vụ căn bản như là làm đất, tưới nước, bảo vệ thực vật.
Thì đây là cái điểm mà thời gian vừa qua chúng ta chưa làm được.
Các hợp tác xã của chúng ta.
Chưa có điều kiện về đất đai, chưa có điều kiện về vốn liếng, chưa có điều kiện về người quản lý, lãnh đạo đủ tầm, đủ tâm.
Thì chúng ta cần có hệ thống chính sách đột phá để mà xây dựng.
Cái kinh tế hợp tác trở thành cái nền tảng mà gắn kết hàng chục triệu hộ nông dân Việt Nam lại với nhau.
Thì có như thế nông dân Việt Nam có sức mạnh.
Lào Cai là địa phương có nhiều tiểu vùng khí hậu phù hợp cho việc phát triển các loại rau.
Đới chất lượng cao.
Nhận thức rõ lợi thế này, trong vài năm trở lại đây.
Nhiều doanh nghiệp hợp tác xã đã mạnh dạn liên kết với nông dân để mở rộng diện tích trồng rau.
Hoa ứng dụng công nghệ cao với sản lượng lớn.
Mối liên kết này đã cơ bản giải quyết được bài toán về đầu ra cho sản phẩm.
Và giúp nông dân yên tâm phát triển sản xuất.
Tuy nhiên do tập quán canh tác của người dân.
Nên các doanh nghiệp, hợp tác xã liên kết phải dành nhiều thời gian hướng dẫn.
Giúp bà con thay đổi phương thức sản xuất.
Tập quán canh tác của người dân trên này thì phải có thời gian để thích nghi.
Vì vậy chúng tôi phải đang nỗ lực từng ngày từng giờ để mà chỉ đạo hướng dẫn cho người dân địa phương.
Thực hiện đúng đất mình thuê.
Một phần là dân vẫn đóng góp đất và người dân thì tự đứng ra làm.
Đầu tiên thì làm thuê cho mình, sau đó thì mình cấp giống cho người ta để người ta về người ta làm.
Xong nó quen dần rồi thì mình lại mua lại sản phẩm đấy.
Thì nó có cái động lực hăng hái thì người dân người ta sẽ tham gia.
Tại Tuyên Quang.
Từ khi tham gia chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp.
Hợp tác xã Sơn Trà, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Đã mạnh dạn đầu tư công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Nhờ đó sản lượng và chất lượng sản phẩm ngày càng được nâng cao.
Tuy nhiên, cũng như nhiều hợp tác xã nông nghiệp khác.
Hợp tác xã Sơn Trà cũng thiếu vốn để sản xuất, kinh doanh.
Trong khi đó, việc tiếp cận với chính sách tín dụng còn hạn chế.
Đã làm ảnh hưởng đến năng lực sản xuất kinh doanh và khả năng cạnh tranh của hợp tác xã.
Nguồn vốn đầu tư từ thiết bị rồi là từ những cái nguồn vốn thu mua chè tươi.
Hợp tác xã cũng rất khó vì ở trên này nếu mà để đóng góp tiền huy động cả một vấn đề luôn.
Tiếp xúc với cái nguồn vốn ngân hàng thì cũng rất khó khăn.
Bởi vì ngân hàng bây giờ phải có cái gì đó thế chấp.
Từ nguồn vốn không có để mua chè tươi rồi dẫn đến là cái công nghệ nó cũng hạn chế.
Rồi là hợp tác xã ở trên này thì toàn.
Dân tộc thiểu số cho nên là những cái tiếp xúc về vấn đề thủ tục pháp lý rất là khó.
Để giúp bà con phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã, chính quyền huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Xác định phải tập trung vào các kế hoạch phát triển có định hướng.
Có quy mô để nâng cao chất lượng sản phẩm.
Tuy nhiên, việc tổ chức sản xuất, chế biến nhỏ lẻ theo mùa vụ của bà con nơi đây.
Lại đang là rào cản lớn nhất.
Khó khăn nhất là trong cái việc mà cái công tác tổ chức sản xuất.
Rồi chế biến nó còn nhỏ lẻ, manh mún, thời vụ.
Trong thời gian tới là phải tập trung vào cái việc mà phát triển có cái định hướng.
Có quy mô và đảm bảo cái chuỗi liên kết cho người dân.
Đảm bảo cái việc gắn kết giữa doanh nghiệp và người dân, duy trì đầu ra cho bà con tốt hơn.
Câu chuyện tại Lào Cai và Tuyên Quang cho thấy.
Dù chủ trương đổi mới nội dung và phương thức hoạt động của kinh tế tập thể.
Kinh tế hợp tác xã, đẩy mạnh liên kết và hợp tác.
Dựa trên quan hệ lợi ích, áp dụng phương thức quản lý tiên tiến.
Phù hợp với cơ chế thị trường đã được triển khai thực hiện trong một thời gian dài.
Nhưng thực tế cho thấy nhiều hợp tác xã nông nghiệp có khả năng nhưng lại thiếu vốn, quỹ.
Nhiều hợp tác xã vẫn còn lúng túng trong định hướng hoạt động và đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Thậm chí có những hợp tác xã vẫn chưa xác định được cần đổi mới gì, sáng tạo ra sao.
Đổi mới sáng tạo là gì? Đổi mới tức là chúng ta phải đổi mới trong tư duy.
Đổi mới về cơ cấu sản phẩm, đổi mới trong sản xuất, đổi mới trong cách quản lý, đổi mới trong thị trường.
Nói chung là các cái loại đổi mới. Đấy.
Rồi là sáng tạo là gì? Sáng tạo là áp dụng các cái thành tựu khoa học kỹ thuật của cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư vào sản xuất kinh doanh.
Trong cái thời gian tới thì cái đổi mới sáng tạo vô cùng quan trọng trong cái phát triển kinh tế tập thể nói riêng và các cái thành phần kinh tế nói chung.
Tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại.
Nền kinh tế, phát triển hợp tác xã kiểu mới, các tổ hợp tác để mở rộng, nâng cao chất lượng dịch vụ là một trong những nội dung quan trọng trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, góp phần hoàn thiện quan hệ sản xuất phù hợp với nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tuy nhiên, để làm được điều này, cần có thêm những chính sách, cách làm đột phá để kinh tế tập thể phát huy được vai trò, tác dụng trong phát triển kinh tế, xã hội, nhằm phát triển mạnh kinh tế tập thể, các hợp tác xã, tổ hợp tác kiểu mới để làm tốt dịch vụ cho các thành viên, liên kết, phối hợp sản xuất kinh doanh, bảo vệ lợi ích và tạo điều kiện để các thành viên nâng cao năng suất, hiệu quả sản xuất, kinh doanh, phát triển bền vững.